Trước tình hình mưa bão lũ lụt vẫn đang có diễn biến khá phức tạp.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có công văn gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các bệnh viện trực thuộc bộ, các cơ sở sản xuất nhập khẩu thuốc về việc bảo đảm cung ứng thuốc dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Và dự phòng hậu quả mùa lũ.
Để bảo đảm đáp ứng đầy đủ thuốc phục vụ công tác khám chữa bệnh cho nhân dân.
Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế các tỉnh khẩn trương chỉ đạo những cơ sở sản xuất, kinh doanh, nhập khẩu thuốc đóng trên địa bàn.
Cần có kế hoạch dự trữ, cung ứng đầy đủ, kịp thời thuốc cho nhu cầu điều trị.
Nhất là phải bảo đảm cơ số thuốc, hóa chất khử trùng, diệt khuẩn và các thuốc phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Theo phác đồ của Bộ Y tế, tránh để xảy ra tình trạng thiếu thuốc, biến động tăng giá thuốc. Kịp thời báo cáo về Bộ Y tế trong trường hợp có nguy cơ thiếu thuốc phục vụ.
tác phòng và điều trị các bệnh có thể phát sinh sau lũ trên địa bàn. Cục Quản lý Dược sẽ xem xét giải quyết ngay các đơn hàng nhập khẩu thuốc chưa có số đăng ký của các cơ sở.
Để bảo đảm đủ thuốc, đáp ứng nhu cầu cấp bách phòng chống dịch bệnh theo quy định.